Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Thương mại Thụy Điển Ann Linde.
Cùng đoàn doanh nghiệp Thụy Điển đang có chuyến thăm Việt Nam để tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cho rằng quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Thụy Điển phát triển tích cực trong tất cả các lĩnh vực.
Tuy nhiên, hợp tác về kinh tế còn khiêm tốn, đồng thời nhấn mạnh Việt Nam coi trọng việc phát triển toàn diện quan hệ với Thụy Điển.
Thủ tướng đề nghị Thụy Điển có tác động để EU sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Đồng thời hoan nghênh việc hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác và hướng đến đối tác chiến lược.
Chính phủ Việt Nam đã và đang đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút các nhà đầu tư, trong đó có các doanh nghiệp Thụy Điển.
Bộ trưởng Ann Linde khẳng định Thụy Điển, Việt Nam có mối quan hệ hợp tác truyền thống từ những năm 60, cần tiếp tục được đẩy mạnh hơn nữa.
Bộ trưởng mong muốn mở ra một trang mới trong quan hệ hai nước, đó là mối quan hệ đối tác chiến lược bình đẳng giữa hai quốc gia.
Bà Ann Linde bày tỏ và đề nghị hai bên tăng cường các chuyến thăm cấp cao lẫn nhau.
Bộ trưởng Thương mại Thụy Điển cũng cho biết, sang thăm Việt Nam lần này có đoàn doanh nghiệp lớn nhất từ trước đến nay của Thụy Điển.
Nhằm tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Bà khẳng định Thụy Điển sẽ tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác với Việt Nam, đặc biệt là trong lĩnh vực y tế, giáo dục, khoa học công nghệ.
Cũng như về kinh tế, thương mại, đầu tư, nhất là gia tăng kim ngạch thương mại song phương như mong muốn của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.